Hướng đông bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 cho đến 10 km, hướng về phía vùng biển phía tây bắc huyện đảo Hoàng Sa. Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, trong đêm nay ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Tiếp tục có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam cường độ mạnh nên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của hàn lưu áp thấp nhiệt đới, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Do có mưa to nên lũ trên sông Ngàn Sâu và các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị tiếp tục lên.
Với sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ giao động ở mức 13,2 m, dưới báo động 3 0,3 m.
Sông Danh tại Mai Hóa lên mức 6,3 m, dưới báo động 3 0,2 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy lên mức 2,7 m ở mức báo động 3.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn lên mức 5,5 m ở mức báo động 3.
Và các sông khác ở Quảng Trị lên mức báo động 2 cho đến báo động 3.
Tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng tiếp tục diễn ra tại Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng, thành phố.
Và khu đô thị các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, Con Tum và Gia Lai.
Sự tồn tại của giải hội tụ nhiệt đới cũng khiến cho gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh, vì thế ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực.
Bộ trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Ở khu vực Con Tum, Gia Lai và phần phía bắc của tỉnh Đắk Lắc là những nơi có khả năng.
Còn xuất hiện mưa to với lượng mưa là từ 30 cho đến 50 mm. Còn ở khu vực Nam Bộ.
Lượng mưa phổ biến là từ 10 cho đến 30 mm.
Mưa vẫn còn xuất hiện nhiều, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Vẫn còn thấp, giao động ở trong khoảng là từ 26 cho đến 29 độ, còn Nam Bộ có duy trì mức nhiệt là từ 30 cho đến 32 độ.
Ngược lên phía Bắc trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, thời tiết ở các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh.
Tới Thái Bình, khu vực phía nam của vùng đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Trời vẫn còn có mưa rào nhẹ.
Đến trưa và chiều mai mưa giảm trời chuyển nắng, nền nhiệt cao nhất cho ngày mai.
Sẽ tăng lên ngưỡng là 31 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.